Để góp phần ngăn chặn sự gia tăng phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao vừa có hướng dẫn về việc xét xử tội phạm liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Các hành vi như trốn cách ly, thông tin sai sự thật đều bị xử lý hình sự.
Cụ thể, người đã được thông báo mắc bệnh, người nghi ngờ mắc bệnh hoặc về từ các vùng có dịch bệnh COVID-19 đã được thông báo cách ly.
Thực hiện một trong các hành vi trốn khỏi nơi cách ly, không tuân thủ quy định về cách ly, không khai báo y tế, khai báo y tế không đầy đủ.
Hoặc khai báo gian dối gây lây truyền dịch bệnh COVID-19 cho người khác bị coi là trường hợp thực hiện hành vi khác làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người.
Quy định tại điểm C khoản 1 điều 240 và bị xử lý về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm cho người.
Người chưa bị xác định mắc bệnh COVID-19 nhưng đang sống trong khu vực có quyết định cách ly, quyết định phong tỏa.
Thực hiện một trong các hành vi trốn khỏi khu vực bị cách ly, khu vực bị phong tỏa, không tuân thủ quy định cách ly, không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ.
Hoặc khai báo gian dối, gây thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên do phát sinh chi phí phòng chống dịch bệnh sẽ bị xử lý về tội vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Theo quy định tại Điều 295.